Nhìn vào những hình ảnh dưới đây sẽ khiến nhiều người cảm thấy vô cùng xót xa.
Khi mỗi ngày có hàng trăm bệnh nhi tới Bệnh viện Nhi Đồng 2, tp hcm.
Để khám sàng lọc và test covid mười chín.
Trong đó khoảng 80% trường hợp có triệu chứng nghi ngờ được xác định dương tính với SARS-CoV-2.
Liên quan tới tình trạng bệnh nhi tới khám tăng cao đột biến.
Đại diện của Bệnh viện Nhi Đồng 2 cho biết.
Vài ngày gần đây, khi trẻ nhiễm COVID-19 có xu hướng tăng.
Khu vực khám sàng lọc covid mười chín 24 trên 24 giờ của bệnh viện.
Thường diễn ra cảnh bệnh nhi và người nhà chen chân từ sáng tới đêm khuya.
Đông đúc nhất là vào buổi tối, nhất là sau 21 giờ đêm.
Nhiều phụ huynh chia sẻ rằng không yên tâm khi thấy con có biểu hiện sốt cao.
Tranh thủ thời gian ngoài giờ làm việc hoặc là ngày nghỉ để đưa con đến kiểm tra.
Bé Ngô Trần Minh Ngọc có triệu chứng sốt cao.
Được mẹ đưa từ Đồng Nai lên Bệnh viện Nhi Đồng 2 để kiểm tra và làm thủ tục test nhanh COVID-19.
Mẹ bé Ngọc cho hay, hai mẹ con lên đây từ sáng, chờ cả tiếng mới vào test được.
Chờ nãy giờ hơn 30 phút rồi nhưng chưa lấy được kết quả vì người chen chật kín.
Cũng hơi lo lắng vì con có biểu hiện mấy hôm nay.
Thêm việc người tới khám đông quá, nguy cơ lây bệnh cũng cao.
Bệnh nhân khi tới khám sẽ phải khai báo y tế, nếu có nguy cơ sẽ được test nhanh.
Kết quả dương tính hoặc khai báo đang nhiễm sẽ được khám tại khu covid mười chín.
Ngược lại, sẽ được khám và điều trị ở khu dành cho bệnh nhân thông thường.
Theo lãnh đạo của khoa khám bệnh Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Từ đầu tháng 3 đến nay, bệnh viện đã tiếp nhận hàng trăm trẻ em đến khám sàng lọc COVID-19 mỗi ngày.
Sau khi sàng lọc và test COVID-19 lại, có khoảng 80% nghi ngờ được xác định dương tính SARS-CoV-2.
Tính đến ngày 11 tháng 3, đơn vị điều trị covid mười chín của Bệnh viện Nhi đồng 2.
Đã có hơn 200 f, trong đó phần lớn là trẻ em.
Lượng bệnh nhi tới thăm khám test nhanh COVID-19 vẫn tiếp tục đổ dồn về đây 24 trên 24 giờ.
Việc điều trị vẫn trong tầm kiểm soát của bệnh viện.
Theo lãnh đạo khoa khám bệnh Bệnh viện Nhi đồng 2.
Đa số trẻ có triệu chứng nhẹ như sốt, ho sẽ được kê thuốc và cho về nhà theo dõi.
Chỉ có khoảng 15% bệnh nhi F có chỉ định nhập viện, đa phần do có bệnh nền nặng.
Trước việc phụ huynh và hàng trăm trẻ em.
Đang xếp hàng điều trị F, Bệnh viện Nhi Đồng 2 nên có phương án xử lý tốt hơn để tránh tình trạng lây nhiễm chéo.
Không chỉ người lớn mà trẻ em đang là học sinh nhiễm COVID-19 hoặc nghi nhiễm COVID-19 cũng đang rất cần được quan tâm.
Mới đây, nhiều phụ huynh ở thành phố Hồ Chí Minh bức xúc cho biết.
Đa số các trường chỉ tập trung vào việc dạy học trực tiếp mà bỏ rơi các học sinh F0, F1 khi các em không được đến trường.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Chỉ từ ngày mùng 7 tháng 2 đến mùng 2 tháng 3, số lượng học sinh các cấp trên địa bàn thành phố nhiễm COVID-19 là 40.385 em.
Từ đó kéo theo hơn 100.000 học sinh thuộc diện F1 phải nghỉ ở nhà để cách ly theo quy định của ngành y tế.
Chị NHM, phụ huynh có con học lớp 12 ở một trường trung học phổ thông trên địa bàn quận 3 tp hcm, phản ảnh.
Lớp của con tôi có gần 20 học sinh thuộc diện F, F1.

Vậy mà nhà trường không hề có phương án dạy học nào cho nhóm đối tượng này.
Vợ chồng tôi rất sốt ruột với tình trạng này.
Chỉ còn mấy tháng nữa là học sinh lớp 12 sẽ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Mà học sinh ở nhà cả tuần không được học trực tuyến gì cả.
Tương tự, chị Nhờ Hát, phụ huynh có con học lớp 7 ở quận 1 cũng cho biết.
Cô giáo chủ nhiệm liên tục thông báo các trường hợp học sinh là F0, F1 trong group lớp, trong đó có con tôi.
Chúng tôi hỏi vậy các cháu ở nhà sẽ học như thế nào?
Cô giáo nói ban cán sự lớp sẽ livestream lớp học trực tiếp cho các bạn ở nhà cùng xem.
Nhưng con tôi bảo học theo hình thức đó không hiệu quả vì lớp rất ồn.
Cháu nghe không rõ và xem các con số hình ảnh trên bảng cũng không rõ.
Tôi báo lại với cô chủ nhiệm thì cô nói học sinh có thể tự học trên web trường.
Thông qua các bài giảng của giáo viên bộ môn.
Tôi vào web trường và ngồi học cùng với con.
Thực sự cảm thấy rất thất vọng khi thấy bài giảng của giáo viên bộ môn chính là những nội.
Học sinh cần ghi nhớ, cần chép vào vở, chứ không phải là clip bài dạy của giáo viên.
Chưa kể nhiều phụ huynh còn phản ánh với Tuổi Trẻ rằng.
Học sinh tiểu học, trung học cơ sở không thể tự học.
Học sinh cấp trung học phổ thông thì còn có thể tự học.
Bởi các em đã lớn, ý thức rõ ràng về trách nhiệm của bản thân.
Còn tôi, một bé lớp 4, một bé lớp 6, mà khi nhiễm covid mười chín.
Nhà trường bảo ở nhà tự học thì đúng là thử thách học sinh và cả phụ huynh.
Lứa tuổi này.
Chúng ta cho các cháu học online và có giáo viên nhắc nhở qua màn hình còn đỡ.
Chứ kêu các cháu tự học thì rất khó.
Thừa nhận việc cho học sinh cấp trung học phổ thông tự học sẽ rất khó đạt được hiệu quả cao.
Ông Nguyễn Xuân Đắc, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Nguyễn Gia Thiều, quận Tân Bình cho biết.
Nếu giao cho học sinh tự học thì đa số các em chỉ ghi bài vào vở là coi như xong nhiệm vụ.
Còn chuyện học sinh có hiểu bài, có nắm được bài hay không lại là chuyện khác.
Trong khi đó việc tổ chức.
Lớp học trực tuyến dành riêng cho học sinh F F1 cũng không đơn giản.
Vì các giáo viên đã có thời khóa biểu dạy học của họ rồi.
Vì vậy, trường chúng tôi chọn giải pháp trang bị máy móc, đường truyền internet thật tốt.
Để giáo viên vừa dạy trực tiếp trên lớp, vừa dạy trực tuyến cho những học sinh đang ở nhà.
Hình thức này đảm bảo được việc học sinh ở nhà nhưng nghe rõ, nhìn rõ bài giảng của giáo viên trên lớp.
Còn học sinh ở nhà cũng có thể tương tác với thầy cô và các bạn cùng lớp bằng cách phát biểu, trao đổi.
Dĩ nhiên, trường chúng tôi có yếu tố thuận lợi là được phụ huynh ủng hộ để mua sắm trang thiết bị.
Phục vụ cho hình thức dạy học này.
Trên thực tế, hình thức lớp học 2 trong 1 kể trên gần như giáo viên nào ở tp hcm cũng biết đến.
Nhưng không phải ai cũng thực hiện được.
Nắm bắt được vấn đề này, ông Nguyễn Văn Hiếu, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Không thể để học sinh F0, F1 nghỉ ở nhà, phải tự bơi, mà nhà trường phải có biện pháp căn cơ dạy học.
Cho những em này.
Tùy vào điều kiện cụ thể của từng đơn vị, các trường sẽ chọn hình thức tổ chức lớp học online.
Dành riêng cho những học sinh F F1.
Có thể tổ chức mỗi khối một lớp học online trên một bộ môn.
Cũng có thể chọn lựa hình thức dạy học 2 trong 1, nhưng với điều kiện có đủ máy móc, trang thiết bị.
Đảm bảo rằng học sinh ở nhà cũng có thể xem, nghe bài giảng, tương tác với giáo viên như học ở lớp học trực tiếp.
Lại là câu chuyện đi làm trở lại với người lao động.
Mới đây, Chính phủ đề xuất nâng số giờ làm thêm của người lao động lên không quá 72 giờ một tháng.
Và không quá 300 giờ một năm, áp dụng cho tất cả các ngành nghề công việc.
Tuy nhiên, đề xuất nâng số giờ làm thêm chưa thống nhất mức trần.
Cụ thể, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung cho biết.
Chính phủ đã xây dựng nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về thời giờ làm việc thêm trong một tháng và trong một năm của người lao động.
Trong đó đề xuất nâng số giờ làm thêm trong.
Một tháng của người lao động từ không quá 40 giờ lên không quá 72 giờ.
Và số giờ làm thêm trong một năm của người lao động là không quá 300 giờ.
Và được áp dụng cho tất cả các ngành nghề, công việc.
Bộ đã nhận được góp ý của 13 cơ quan.
Về cơ bản, tất cả các ý kiến đều thống nhất về sự cần thiết ban hành và nội dung dự thảo nghị quyết.
Thậm chí một số hiệp hội doanh nghiệp như Hiệp hội Doanh nhân, Doanh nghiệp Nhật Bản.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, Hiệp hội Dệt may Việt Nam, Hiệp.
Da dày, túi sách Việt Nam, Hiệp hội Doanh nghiệp Điện tử Việt Nam.
Có ý kiến đề xuất tăng giới hạn làm thêm giờ từ 300 giờ lên 400 giờ một năm.
trong quá trình xây dựng bộ luật lao động hai nghìn mười năm
Chính phủ đã trình Quốc hội đề xuất mở rộng khung thỏa thuận về giờ làm thêm.
Tối đa từ 300 giờ một năm lên 400 giờ một năm.
Tuy nhiên, Bộ Lao động năm 2019 quy định làm thêm không quá 300 giờ một năm.
Trong một số ngành nghề, công việc hoặc trường hợp nhất định theo khoản ba.
Việc tăng thời gian làm thêm lên quá 300 giờ một năm là vấn đề rất quan trọng.
Liên quan trực tiếp đến sức khỏe của người lao động, an toàn lao động.
Hiệu quả chất lượng nguồn nhân lực và đặc biệt đây còn là vấn đề có nhiều ý kiến khác nhau.
Vì vậy, đề xuất nâng giới hạn giờ làm thêm này sẽ tiếp tục được nghiên cứu tổng hợp.
Trong quá trình đánh giá việc thực hiện Bộ luật Lao động hai nghìn mười năm.
Cân nhắc từng ngành nghề.
Đại diện cơ quan thẩm tra tờ trình.
Chủ nhiệm Ủy ban xã.
Nguyễn Thúy Anh cho biết.
Thường trực Ubnd xã hội nhất trí với chính phủ sự cần thiết mở rộng các ngành nghề công việc.
Được áp dụng tối đa làm thêm 300 giờ một năm.
Thường trực Ubnd xã hội thấy rằng.
Việc áp dụng mức trần 300 giờ cho tất cả các ngành nghề, công việc là quá rộng.
Để đảm bảo sức khỏe, an toàn lao động cho người lao động.
Thường trực Ubnd xã hội đề nghị cơ quan soạn thảo rà soát các đối tượng.
Và giả soát các ngành nghề, công việc, trường hợp khác.
Mà việc tăng mức trần thời giờ làm thêm.
Sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe, không đáp ứng được yêu cầu làm việc.
Để quy định theo hướng loại trừ các đối tượng không áp dụng mức trần 300 giờ làm thêm trong năm.
Mặt khác, đa số ý kiến, Thường trực Ủy ban xã hội.
Các ý kiến tham gia thẩm tra của Hội đồng Dân tộc và các ủy ban cho rằng.
Nâng giới hạn về thời giờ làm thêm trong tháng từ không quá 40 giờ lên không quá 72 giờ.
Là chưa có đầy đủ cơ sở khoa học.
Việc tăng này là quá cao, tăng 180.
Quy định tại Bộ luật Lao động năm 2019 và tăng 240% so với Bộ luật Lao động năm 2012.
Quy định 30 giờ, tương ứng với 9 ngày làm việc bình thường, bà Nguyễn Thúy Anh nói.
Vì vậy, Thường trực Ubnd xã hội đề nghị chỉ nâng mức trần thời gian làm thêm theo tháng lên.
Tương ứng từ 40 giờ lên 60 giờ và chỉ áp dụng đối với đối tượng đã được quy định mức trần làm thêm trong năm là 300 giờ.
Về thời hạn áp dụng.
Đa phần các ý kiến đều cho rằng chỉ nên áp dụng trong một thời gian ngắn.
Thường trực Ubnd xã hội đề nghị chính phủ cần nghiên cứu.
Quy định về việc giới hạn số tháng liên tục được áp dụng mức trần tối đa 2 hoặc 3 tháng.
Như vậy, việc tăng thời gian làm thêm lên trên mốc 300 giờ một năm là vấn đề rất quan trọng.
Liên quan trực tiếp đến vấn đề sức khỏe người lao động, an toàn lao động, hiệu quả, chất lượng nguồn nhân lực.
Và đặc biệt đây là vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau.
Do vậy cần phải nghiên cứu thận trọng.
Về giới hạn giờ làm thêm.
Thưa quý vị, có thể biết được tải lượng virus SARS-CoV-2 qua vạch đậm hay nhạt trên kit test hay không?
Là câu hỏi đang được rất nhiều người quan tâm.
Để giúp tôi và quý vị trả lời rõ thắc mắc này.
Hãy cùng xem HCDC Tp Hcm nói gì về việc này quý vị nhé.
Hiện nay để đánh giá tải lượng virus cao hay thấp trong xét nghiệm covid mười chín.
Thường được biết thông qua giá trị CT của xét nghiệm RT.

Tuy nhiên, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.

Người dân vẫn có thể phỏng đoán phần nào tải lượng virus thông qua từng giai đoạn bệnh.
trung tâm kiểm soát bệnh tật tp hcm cho biết

Là số lượng virus có trong máu hay dịch tiết của người bệnh.
Mới tiếp xúc với virus SARS-CoV-2. Giai đoạn này, xét nghiệm nhanh kháng nguyên sẽ không thể phát hiện.
Thời gian của giai đoạn này có thể từ 24 đến 48 giờ tính từ lúc tiếp xúc với mầm bệnh.
Giai đoạn ủ bệnh. Đây là giai đoạn virus đã bắt đầu xuất hiện trong dịch tiết mũi họng.
Xét nghiệm nhanh kháng nguyên có thể phát hiện được.
Tài lượng virus sẽ tăng dần từ ngày thứ hai đến ngày thứ tư của bệnh.
Theo đó, vạch T của xét nghiệm nhanh kháng nguyên đậm dần lên.
Ở giai đoạn này, người bệnh sẽ lây nhiễm cho những người xung quanh, bắt đầu của thời kỳ lây truyền bệnh.
Giai đoạn lây nhiễm là giai đoạn mà khả năng lây lan của virus cao nhất vào thời điểm ngày thứ năm, thứ sáu.
Ở giai đoạn này, vạch T đậm hơn vạch C của xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Giai đoạn này sẽ kéo dài đến ngày thứ 10.
Tải lượng virus sẽ giảm dần kể từ ngày thứ bảy đến ngày thứ 10.
Nếu quan sát kết quả xét nghiệm nhanh, cho thấy vạch T sẽ nhạt màu dần.
So với vạch C.
Giai đoạn hậu lây nhiễm và phục hồi.
Đây là giai đoạn bắt đầu sau ngày thứ 10, là giai đoạn mà ngưỡng phát hiện của xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Sẽ không phát hiện được virus, đồng nghĩa với việc lúc này người nhiễm sẽ không còn khả năng lây lan.
Xét nghiệm nhanh kháng nguyên nhanh sẽ cho kết quả âm tính.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết, người dân đã xét nghiệm nhanh âm tính.
Nhưng khi làm xét nghiệm RT-PCR vẫn nhận được kết quả dương tính với CT từ.
Đến 36 thì cũng không quá hoang mang, lo lắng, vì lúc này kết quả RT-PCR phát hiện chỉ là xác của virus.
Và không có khả năng lây cho người khác.
Thời gian phục hồi của người mắc COVID-19 dù đã khỏe mạnh, nhưng xác virus SARS-CoV-2 vẫn còn tồn tại trong cơ thể.
Kéo dài đến hơn ngày thứ 25 hoặc là có thể lâu hơn.
Đây cũng là cơ sở cho việc Bộ Y tế gần đây đã cập nhật điều kiện kết thúc cách ly của F tại nhà.
Theo quyết định này.
Các f điều trị tại nhà sẽ được dỡ bỏ cách ly khi đã cách ly điều trị đủ 7 ngày.
Và có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính với virus SARS cov hai.
Trong trường hợp sau 7 ngày, kết quả xét nghiệm nhanh vẫn còn dương tính.
Thì tiếp tục cách ly đủ mười ngày đối với người đã tiêm đủ liều vaccine.
Và 14 ngày đối với người chưa tiêm đủ liều vaccine và không cần thiết phải làm xét nghiệm lại.